Đêm giao thừa, Thành phố Hồ Chí Minh bắn pháo hoa tại 7 điểm, 2 điểm tầm cao tại đầu đường hầm vượt sông Sài Gòn, tòa nhà Landmark 81 và 5 điểm bắn pháo hoa tầm thấp phân bổ tại các quận huyện ngoại thành.
Hàng chục ngàn người dân thành phố Hồ Chí Minh từ khắp mọi nơi đã đổ về, vừa thưởng thức những màn trình diễn pháo hoa rực rỡ, vừa hòa chung niềm vui của cả nước đón chào Xuân Canh Tý 2020.
Trải qua 320 năm phát triển, thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều sự chuyển biến về kinh tế, xã hội, trở thành đầu tàu kinh tế của cả nước và là hạt nhân của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Đời sống vật chất, tinh thần của người dân không ngừng được cải thiện và nâng cao.
Những màn bắn pháo hoa lung linh, rực rỡ sắc màu không chỉ làm mãn nhãn người xem mà còn mở ra một năm mới nhiều kỳ vọng với người dân thành phố.